Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp toàn thể Hội nghị Thượng đỉnh Hợp tác Tiểu vùng Mekong mở rộng GMS lần thứ 6.
Với sự tham dự của đông đảo quan chức các nước GMS, các tổ chức quốc tế, đối tác phát triển và các doanh nghiệp trong và ngoài khu vực.
Trong chiều nay, hội nghị GMS lần thứ 6 đã kết thúc tốt đẹp với sự nhất trí thông qua 3 văn kiện quan trọng, đó là tuyên bố chung của hội nghị.
Kế hoạch hành động Hà Nội 2018-2022, khung đầu tư khu vực 2022 với trên 200 dự án trị giá 66 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, GMS đang bước sang một giai đoạn phát triển mới với những cơ hội và thách thức chưa từng có.
Đòi hỏi chúng ta phải có cách tiếp cận sáng tạo và tầm nhìn dài hạn tổng thể nhằm phát huy nội lực của từng quốc gia.
Đồng thời liên kết hiệu quả, tạo nên sự cộng hưởng về sức mạnh của cả.
Khu vực GMS trong tăng trưởng nhanh, phát triển đồng đều cả kinh tế, xã hội và bảo vệ môi trường.
Thủ tướng nhấn mạnh, phát triển hạ tầng cơ sở, đẩy mạnh kết nối khu vực, bảo đảm thông suốt trong khu vực GMS.
Và giữa GMS với các khu vực bên ngoài, bao gồm ba nội dung chính.
Xây dựng cơ sở hạ tầng chất lượng xanh và thông minh, sử dụng nguyên vật liệu và công nghệ tiên tiến thân thiện môi trường.
Gắn yếu tố môi trường, xã hội vào thiết kế và xây dựng.
Bảo đảm bền vững về tài chính, ứng dụng tiến bộ khoa học vào vận hành và quản lý.
Hai là phát huy tối đa hình thức kết nối đa phương thức, kết hợp hài hòa vận tải đường bộ, đường sắt, hàng không, hàng hải và đường thủy.
Để các hành lang kinh tế của GMS đạt hiệu quả cao nhất trong giai đoạn tới.
Thủ tướng đề nghị nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đặc biệt là đào tạo mới, đào tạo lại nguồn nhân lực.
Đây là yêu cầu cấp bách trong bối cảnh lan tỏa của cách mạng.
Công nghiệp 4.0. Trong khi lực lượng lao động giản đơn, năng suất thấp vẫn chiếm tỷ lệ cao trong khu vực GMS.
Phải tạo đột phá về phát triển nguồn nhân lực để khu vực GMS có thể nâng cao năng lực cạnh tranh quốc tế.
Thủ tướng cũng đề nghị một số hướng hợp tác cụ thể như tăng cường chia sẻ thông tin, tiến hành nghiên cứu chung về quản lý.
Khai thác, sử dụng hiệu quả, bền vững các nguồn tài nguyên, trong đó có nguồn nước sông Mekong.
Các nước CBS và các đối tác phát triển mở rộng, nâng cao hiệu quả hợp tác về phát triển bền vững và bảo vệ môi trường.
Lồng ghép chiến lược tăng trưởng xanh vào chính sách phát triển quốc gia của từng nước thành viên.
Thực hiện tốt chương trình môi trường trọng điểm 2018-2022 của GMS.
Để đáp ứng tốt hơn và sát hơn nữa nhu cầu của các nước thành viên.
Lãnh đạo cấp cao của các nước GMS đã nhất trí thông qua ba văn kiện quan trọng.
Đó là tuyên bố chung của hội nghị, kế hoạch hành động Hà Nội.

Khung đầu tư khu vực 2022 với trên 200 dự án trị giá 66 tỷ đô la Mỹ.
Nội dung tuyên bố chung đã thể hiện cam kết tăng cường hợp tác nhiều mặt.
Để cùng xây dựng một tiểu vùng Mekong mở rộng, hội nhập thịnh vượng và phát triển bền vững.
Thưa quý vị, với những thành tựu đáng tự hào mà GMS đã đạt được bên dòng Mekong trong 25 năm qua.
Với quyết tâm của các chính phủ và sự đồng lòng của người dân.
Cùng đồng hành của ADB, World Bank và các đối tác phát triển.
Nhất là sự tham gia chủ động sáng tạo của cộng đồng doanh nghiệp.
GMS hoàn toàn tự tin tiếp tục tiến bước với vai trò cơ chế hợp tác đầu tiên và chủ chốt ở khu vực Mekong.
Vì hòa bình, phát triển bền vững, mang lại thịnh vượng cho mọi người dân chúng ta.
Một tầm nhìn mới cho hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng trong tương lai sau 2000.
Đó là một tiểu vùng Mekong kết nối, hội nhập, phát triển bền vững, thịnh vượng và hài hòa sẽ được định hình ngay từ lúc này.